Trong gần 2 tháng nay, do dịch tả lợn châu Phi nên nguồn cung thịt giảm mạnh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Do đó mà giá thịt lợn tăng mạnh, làm nhu cầu thực phẩm của người dân cũng thay đổi.
Nhiều người đã lựa chọn các loại thực phẩm khác cho bữa ăn hàng ngày.
Trung bình mỗi ngày, người dân thành phố Đà Nẵng tiêu thụ 120 đến 150 tấn thịt lợn thành phẩm.
Từ khi ảnh hưởng của dịch bệnh, nguồn cung trên địa bàn giảm gần 30.
Nhu cầu bữa ăn của người dân cho mặt hàng thịt lợn vẫn không đổi. Tuy nhiên do giá cao, nhiều gia đình đã lựa chọn mặt hàng khác phù hợp hơn với.

Thông tin từ các đơn vị kinh doanh mặt hàng thịt lợn trên địa bàn cho biết.
Trong 2 tháng qua, giá thịt đã tăng 3 lần, mức tăng ở thời điểm hiện tại là trên 20% so với cùng kỳ.
Nhiều phương án tại các siêu thị, chợ cũng đã được triển khai để bảo đảm cung cấp nhu cầu thịt với giá bình ổn cho người dân.
Cung cấp là cũng đã báo với bên mình tăng giá nhưng mà bên mình cũng có làm việc.
Để trong cái những lợt tăng giá là mình cũng phải khảo sát để có cái.
Giá mà không có tăng vụt quá cao thì mình cũng phải giảm lại để mà có cái giá tốt nhất cho khách hàng.
Có thể nói giá thịt lợn tăng đã ảnh hưởng tới nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội để người dân thay đổi thói quen cơ cấu bữa ăn hàng ngày.
Đồng thời tăng sức mua, cân đối thị trường cho các mặt hàng thực phẩm khác như cá, gia cầm.